Trước yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư cũng như của nền kinh tế tri thức chia sẻ số.
Thì công tác hỗ trợ kết nối thương mại hóa và đầu tư trong lĩnh vực công nghệ vi mạch và thiết bị.
Cũng như các giải pháp dùng vi mạch Việt là bước đi quan trọng đầu tiên đối với thị trường sản xuất.
Và ứng dụng vi mạch bán dẫn nhiều tiềm năng và còn non trẻ của Việt Nam.
Một cuộc hội thảo với chủ đề này đã được Vườn ươm Doanh nghiệp Công nghệ cao.
Trực thuộc Ban Quản lý Khu Công nghệ cao tp Hcm phối hợp với Hội Công nghệ Vi mạch bán dẫn thành phố tổ chức.
Đây là cơ hội các doanh nghiệp khởi nghiệp trao đổi trực tiếp với các đại diện các tập đoàn lớn.
Quỹ đầu tư nhằm tìm kiếm hướng phát triển, trợ giúp nguồn vốn và kinh nghiệm thương mại hóa sản phẩm.
Chúng tôi là đơn vị hỗ trợ cho các dự án khởi nghiệp, đặc biệt là về công nghệ.
Chúng tôi thường xuyên tổ chức những buổi kết nối với các doanh nhân đã thành đạt.
Đặc biệt là doanh nhân mà có liên quan đến công nghệ để giúp cho các dự án.
Thứ nhất là để hiểu được là cái công nghệ của họ có đáp ứng được thị trường hay không.
Và qua đó giúp hỗ trợ thương mại hóa và kết nối đầu tư.
Mục tiêu chính chúng tôi là phải làm sao phát triển được các doanh nghiệp khởi nghiệp của Việt Nam.
Lý do là vì cái ngành vi mạch bán dẫn nó còn rất non trẻ.
Nếu mà chúng ta đi phát triển bền vững thì phải xuất phát từ các cái doanh nghiệp khởi nghiệp.
Để phát triển được thị trường sản xuất cũng như ứng dụng công nghệ vi mạch.
Bán dẫn thuần Việt, tiềm năng và non trẻ.
Thì công tác phát hiện ý tưởng và ươm tạo phải được thực hiện ngay ở bước đầu tiên.
Trong quá trình ươm tạo, chính các tập đoàn lớn sẽ đóng góp vai trò hỗ trợ công nghệ.
Mà họ học hỏi được từ nước ngoài.
Cũng như sự hợp tác giúp đỡ về mặt marketing cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Theo kinh nghiệm cá nhân của tôi thì.
Mình một doanh nghiệp start up hay là một doanh nghiệp nào cũng vậy.
Khi mà bạn có một sản phẩm ra sản xuất được và bạn mong muốn là sản phẩm này ra thị trường.
Thì để liên kết với thị trường.
Thì trước tiên bạn phải tìm hiểu thị trường rằng là cái sản phẩm bạn ra liệu thị trường có cần hay không.
Để thực hiện chương trình phát triển công nghệ vi mạch thành phố Hồ Chí Minh.
Giai đoạn năm 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cần tiến hành đồng bộ nhiều khâu như đào tạo, ươm tạo, thiết kế, sản xuất thử nghiệm.
Trong đó, công tác kết nối giới thiệu các sản phẩm khởi nghiệp.
Chính là giúp hình thành nên các hệ sinh thái cho sự phát triển của ngành.